Tiếp tục thông tin về vụ việc bạo hành học sinh tại trường mầm non Sen Vàng ở Hà Nội mà chúng tôi đã phản ánh.
Ủy ban nhân dân phường Minh Khai, quận Hai Bà Trưng vừa tổ chức họp với phụ huynh để bàn giải pháp về việc học của 73 trẻ.
Sau khi trường mầm non Sen Vàng bị tạm đình chỉ hoạt động.
Dù hơn một tiếng nữa cuộc họp mới bắt đầu, nhưng trước đó rất nhiều phụ huynh đã đến đây để tham dự.
Nhiều phụ huynh cho biết, việc trường mầm non Sen Vàng phải đóng cửa tạm dừng hoạt động.
Khiến họ rất vất vả trong mấy ngày nay.
Và công việc bị xáo trộn.
Cháu tôi nó đang ở nhà 2-3 hôm nay và bây giờ là cả thay phiên nhau ông bà phải trông cháu.
Chưa có biết là cho cháu, xin cho cháu đi học ở cái trường nào, lớp nào bây giờ.
Cái khó khăn là như thế.
Nhưng bây giờ mà cho cháu nghỉ thì như vậy là ở nhà có bố mẹ ông bà già.
Nhưng mà thực ra thì muốn cho cháu đi học nó khôn, nó ngoan hơn và hiểu biết của các cháu.
Đấy, thì ông bà như vậy là ở nhà thì nói thật là hơi mệt, phải cố gắng.
Tại cuộc họp, đại diện Ủy.
Ban nhân dân phường Minh Khai cho biết hiện vụ việc đang trong quá trình điều tra.
Để làm rõ các dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Trong khi chờ kết luận của cơ quan điều tra, các bên đã thống nhất sẽ chuyển cho các cháu.
Được theo học tại các trường mầm non trên địa bàn phường.
Và các phường lân cận tùy theo điều kiện cũng như nguyện vọng của phụ huynh.
Đó là hai trường mầm non công lập Minh Khai và Tuổi Hoa.
Cùng hai trường dân lập là Bầu Trời Bé Thơ và Hòa Bình Xanh.
và hai trường công lập này sẽ tiếp nhận toàn bộ nhu cầu của các học sinh

Các cơ quan quản lý đề nghị chủ cơ sở phải giải quyết tất cả các chế độ.
Của phụ huynh học sinh đã đóng góp kinh phí cho cơ sở mầm non Sen Vàng.
Và thanh toán toàn bộ kinh phí đã đóng cho việc học tập tại trường trong thời gian qua.
Tại cuộc họp này, Ủy ban nhân dân phường.
Đã yêu cầu bà Vũ Thị Tân, chủ cơ sở mầm non Sen Vàng.
Xin lỗi chính thức đến phụ huynh học sinh.
Đặc biệt là xin lỗi các quý phụ huynh.
Đang học tại trường mầm non, đang học tại cơ sở mầm non Sen Vàng ạ.
Do công tác của quản lý của tôi là không chặt chẽ nên để ra sự việc không đáng tiếc.

Thì các trường hoàn toàn có thể đáp ứng được cho toàn bộ 73 trẻ.
Nếu phụ huynh có nhu cầu.
Việc đăng ký và nhập học của trẻ có thể bắt đầu ngay từ ngày mùng.